Từ ngày 6 tháng 4, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 30 quận, huyện, thị xã của Hà Nội.
Được đi học trực tiếp tại trường.
Việc học sinh được đến trường đã đáp ứng nguyện vọng chung của cả các em học sinh và phụ huynh.
Sau một thời gian rất dài, trẻ phải học qua màn hình.
Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến bày tỏ lo ngại việc mở cửa trường học.
Sẽ làm gia tăng sự lây nhiễm của COVID-19 trong cộng đồng.
Dẫn đến một đợt bùng phát dịch mới.
Nhận định về vấn đề này, theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng.
Trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Lộ trình mở cửa trường học trở lại của Hà Nội khó có thể gây ra một đợt bùng phát dịch mới.
Phó giáo sư Dũng phân tích.
Theo quan điểm của tôi, các làn sóng dịch có tính chất quy luật.
Các nhà khoa học quốc tế đã xây dựng mô hình diễn biến dịch.
Và chúng ta cũng đã sử dụng các mô hình này để dự báo diễn biến dịch trong nước.
Việc dịch hạ nhiệt ở Hà Nội nói riêng và trên cả nước nói chung.
Ở thời điểm hiện tại là điều tất yếu.
Phó giáo sư Dũng dẫn chứng diễn biến dịch cũng giống như dao động của con lắc.
Cụ thể, trong quá trình con lắc dao động, nó sẽ thu hẹp dần biên độ.
Phó giáo sư Dũng nói, tình hình dịch cũng như vậy.
Sau khi đạt đỉnh và đi xuống, nó vẫn sẽ tiếp tục có sự biến động.
Nhưng xu hướng chung là vẫn sẽ đi xuống nữa.
Việc ngày càng có nhiều học sinh được đến trường sẽ không đảo ngược được quá trình này.
Chuyên gia này.
Cũng nhấn mạnh rằng khi dịch đã hạ nhiệt.
Việc cho trẻ em đi học là điều rất quan trọng và hiện không có nguy cơ lớn.
Đương nhiên, khi mở cửa lại trường học.
Các cơ sở giáo dục cần thực hành nghiêm các nguyên tắc chống dịch cơ bản.
Phó giáo sư Dũng chỉ ra.
Trên thực tế, tại nước ta có những lúc dịch tay chân miệng khiến hơn 100 trẻ tử vong.
Con số này còn cao hơn số trẻ tử vong do COVID-19.
Ở thời điểm hiện tại, nhưng trường học vẫn mở cửa.
Đương nhiên, chúng ta có những lý do để thận trọng khi mở cửa lại trường học.
đối với dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại đã không còn nguy cơ lớn đối với trẻ đến trường.
Vừa qua, trẻ em ở nhà mắc COVID-19 rất nhiều vì thành phố nới lỏng các hoạt động.
Số ca nhiễm trong cộng đồng cũng tăng cao khi người lớn mắc bệnh lây cho trẻ.
Nếu trẻ đến trường và thực hiện các biện pháp phòng dịch tốt.
Có tổ chức thì nguy cơ lây nhiễm chưa chắc cao hơn so với trẻ khi ở nhà.
Hiện nay chúng ta đã chuyển từ chiến lược Zero Covid.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid mười chín.
Chuyển từ cấm đoán, cấm các hoạt động, cấm đi lại sang kiểm soát rủi ro.
Cụ thể đó là khi cho trẻ đến trường, nếu trẻ bị F.
Thì sẽ thực hiện các biện pháp phòng chống dịch đối với trẻ đó, lớp học đó.
Mở cửa đồng bộ nhưng cũng dự phòng đồng bộ.
Chúng ta nới lỏng chứ không buông lỏng.